Thông tin từ Sở Y tế Tp Hcm, trong hai ngày 25 và ngày 26 tháng 5, hệ thống giám sát.
Sốt phát ban nghi sởi của thành phố ghi nhận hai trường hợp trẻ mắc bệnh sởi. Được biết.
Hai bệnh nhi cùng cư trú tại hai phường thuộc quận Tân Bình. Tuy nhiên, chưa phát hiện mối liên hệ.
Dịch tễ giữa hai trường hợp này. Đáng lưu ý là cả hai trẻ đều ở lứa tuổi 13 đến 15 tháng tuổi và cả hai đều.
Chưa được tiêm phòng vaccine phòng bệnh sởi. Cụ thể, trường hợp thứ nhất là bé gái 13 tháng tuổi.
Trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, nhập viện Nhi đồng thành phố vào ngày 20 tháng 5.
Bác sĩ ghi nhận bệnh nhi có triệu chứng sốt ngày thứ 6, sổ mũi, nổi ban rải rác toàn thân.
Kết mạc mắt đỏ, mi mắt sưng, đau họng. Sau khi khám, xét nghiệm, bệnh nhi được chẩn đoán.
Bệnh sởi biến chứng viêm phổi, bé đang được theo dõi và điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Tình trạng hiện tại bé tỉnh, không sốt, ăn uống được, ho ít, ban giải rác còn ở trán và mặt.
Kết mạc mắt giảm sưng đỏ nhiều.
Còn trường hợp thứ hai là bé trai 15 tháng tuổi trú tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Nhập bệnh viện Bệnh nhiệt đới vào ngày 24 tháng 5 với triệu chứng sốt ngày thứ tư, sổ mũi.
Ho đàm, tiêu lỏng, xuất hiện hồng ban rải rác ở vùng tai, mắt, thân mình.
Bé được chẩn đoán là bệnh sởi, viêm phổi bội nhiễm, đang được theo dõi và điều trị tại khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, hiện tại bé còn sốt cao, ho đàm tăng.
Ngay sau khi ghi nhận thông tin về hai ca bệnh, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát bệnh tật.
Thành phố phối hợp với Trung tâm Y tế quận Bình Tân điều tra dịch tễ và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tại cộng đồng. Theo kết quả điều tra dịch tễ ban đầu, chưa phát hiện mối liên quan giữa hai trường hợp này.
Cũng như chưa phát hiện thêm ca bệnh mới tại nơi trẻ sinh ra và đi học.
Điều đáng nói, cả hai trẻ này đều chưa được tiêm chủng đầy đủ theo lịch của chương trình tiêm chủng mở rộng.
Và hoàn toàn chưa tiêm vaccine phòng bệnh sởi. Lý do được gia đình nêu ra là trẻ thường bị bệnh.
Và do cha mẹ đi làm xa nên không đưa trẻ đi tiêm. Sở Y tế cho biết, theo báo cáo đến hết tháng 4 năm 2000.
Tỷ lệ trẻ đủ 18 tháng đã tiêm đủ hai mũi sởi đối với lứa tuổi sinh năm 2018, 2019, 2020 và 2021.
Lần lượt là 93,2%, 90,1%, 91,7% và 93,6%. Mức bao phủ này đạt chỉ tiêu tối thiểu theo yêu cầu của Bộ Y tế.
Nhưng chưa đạt chỉ tiêu của thành.
Hồ Chí Minh đề ra là trên 95% để có thể tạo miễn dịch cộng đồng, ngăn ngừa bệnh bùng phát và tiến đến mục tiêu loại trừ bệnh sởi.
Sở Y tế kêu gọi phụ huynh đưa con đến trạm y tế để tiêm vaccine. Tiêm vaccine là cách tốt nhất để bảo vệ trẻ khỏi nguy cơ mắc bệnh sởi.
Hai liều vaccine phòng sởi mang lại hiệu quả ngăn ngừa bệnh sởi tới 95%.
Trẻ em sẽ được tiêm chủng miễn phí hai mũi vaccine phòng bệnh sởi vào lúc 9 tháng tuổi và 18 tháng tuổi.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng tại các trạm y tế.
Bên cạnh đó, các đối tượng khác cũng nên đến cơ sở tiêm chủng để được tư vấn tiêm vaccine phòng bệnh sởi.
Ngoài tiêm vaccine phòng bệnh sởi, người dân cũng lưu ý thực hiện các biện pháp sau để phòng bệnh sởi.
Như giữ gìn vệ sinh cá nhân, rửa tay thường xuyên và vệ sinh nhà cửa sạch sẽ.
Cung cấp chế độ dinh dưỡng lành mạnh, đầy đủ chất dinh dưỡng, duy trì chế độ vận động.
Luyện tập thể dục thể thao khoa học để nâng cao sức đề kháng, hạn chế tiếp xúc với người có triệu chứng nghi ngờ sởi.
Như sốt, phát ban và viêm long hô hấp, ho, chảy nước mũi.
Khi có biểu hiện sốt phát ban, dạng sởi thì cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.